Hành động bộc phát như thế này đang gây ảnh hưởng không nhỏ đến hình ảnh của người hâm mộ. Thưa quý vị, ngày hôm qua thì đội tuyển Olympic Việt Nam đã thất bại trước Olympic Hàn Quốc.
Với tỷ số là 3-1. Tuy nhiên thì đối với nhiều người hâm mộ Olympic Việt Nam đã có một giải đấu trên cả tuyệt vời và ngoài sự mong đợi, đặc biệt là lòng tin của người hâm mộ. Bóng.

Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số nội dung chính được đăng tải trên các số báo ra.
Hơn nửa tỷ đồng là số tiền được đầu tư cho công trình nước sạch tại xã Đại Minh, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Tuy nhiên, điều đáng nói đến khi nghiệm thu thì lại không hoạt động được.
Người dân thôn Quảng Huệ, xã Đại Minh cho biết, thôn Quảng Huệ có hơn chục cái giếng.
Nhưng hầu hết đều bị cạn nước, nhiễm phèn mặn.
Hiện chỉ có duy nhất một giếng sử dụng được nhưng lại phục vụ cho hơn 100 hộ dân.
Nên các hộ phải đi lấy nước từ rất sớm.
Thậm chí nhiều gia đình còn đào đến hai ba giếng nhưng vẫn không sử dụng được.
Nước vẫn đục ngầu, hôi tanh và ô nhiễm nặng.
Dân nó khổ vì nước lắm.
Cái khoan là khoan không có nước.
Mà có khoan xuống rồi đặt ống cũng không được tại bùn.
Mà đào giếng thì nước là lên là đa số là phèn.
Rồi bắt đầu mình lên mình mới lọc lại, mình xử lý lại bằng cái bể lọc ở trên đó mới xài được.
Nước giếng lên lọc là chủ yếu là tắm giặt.
Còn ăn uống là chủ yếu là mua nước bình.
Còn đây là công trình nước sạch tại xã Tam Xuân 2, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Cũng được xây dựng với kinh phí hơn 8 tỷ đồng.
Do Trung tâm Nước sạch và Tư vấn Thủy lợi tỉnh Quảng Nam làm chủ đầu tư.
Phục vụ cho khoảng 800 hộ dân các thôn Ba Bầu, An Khuông, Vĩnh An, An Đông và Phú Khuê Đông.
Nhưng suốt 5 năm qua không sử dụng được.
Bởi khi bơm lên nguồn nước không đảm bảo.
Nước nhiễm phèn, nhiễm mặn, đục ngầu, bốc mùi hôi thối.
Do đó, công trình cũng bị bỏ hoang từ đó đến nay.
Giữa địa phương và đơn vị nữa là có bàn một số giải pháp.
Tuy nhiên là cái biện pháp mà khắc phục của đơn vị đưa ra thì nó không hiệu quả.
Do vậy mà nhân dân không tiếp tục dùng cái nguồn nước này.
Tiền đầu tư của công trình là rất lớn.
Nhưng mà không phát huy hiệu quả.
Gây lãng phí, thất thoát nguồn kinh phí của nhà nước.
Trước mắt là phải tận dụng nguồn nước mặt hiện có.
Đào ao bơm nước.
Đó là giải pháp thứ nhất.
Về giải pháp lâu dài.
Tỉnh cũng đã ban hành một cơ chế.
Để kêu gọi nhà đầu tư vào đầu tư cái nước sạch này.
Bằng cách là nhà nước sẽ hỗ trợ cái chi phí ban đầu.
Theo khu vực để nhà đầu tư có cái nguồn vốn.
Cũng như là có cái được hưởng những cơ chế ưu đãi để vào đầu tư nước sạch.
Bên cạnh những công trình bị mất công năng ngay từ khi được đưa vào sử dụng.
Thì cũng có những công trình chỉ hoạt động cầm chừng được 1-2 tháng. Sẽ
Lại rơi vào tình trạng.
tình trạng hư hỏng nghiêm trọng
Chính quyền thì đổ lỗi cho người dân chưa nâng cao nhận thức.
Trong việc bảo quản, sử dụng nguồn nước.
Còn người dân thì lại đổ lỗi cho đơn vị thi công.
Bởi từ đó đến nay họ chưa thấy đơn vị nào đến xử lý khắc phục.
Hàng trăm hộ đồng bào dân tộc thiểu số ở xã Trà Gion.
Vẫn đang trong tình trạng khát nước từng ngày. Thì tao mới vỡ xác.
Kể từ khi công trình nước sạch tại đây được xây dựng.
Nhưng lại không phát huy hiệu quả và bỏ hoang.
Khi mà công trình xây dựng xong.
Bàn giao lại cho địa phương quản lý.
Thứ nhất là công trình này không thu được tiền nước.
Cấp miễn phí cho dân.
Như thế là sẽ không có cái kinh phí duy tu sửa chữa hàng năm.
Là một ý.
Cái thứ hai là cái tập tục của đồng bào mình là coi.
Là thiếu nước đâu là khoan ống.
Tại đó là nó gây thất thoát nước.
Theo thống kê của Chi cục Thủy lợi Quảng Nam.
Hiện trên địa bàn tỉnh có gần 500 công trình cấp nước sạch.
Điều đáng nói.
Trong số gần 500 công trình này.
Thì có hơn 300 công trình hiệu quả sử dụng trung bình thấp.
Và gần 70 công trình không hoạt động.
Từ thực tế trên cho thấy.
Nếu không làm tốt công tác khảo sát, xây dựng, quản lý và sử dụng.
thì sẽ còn rất nhiều công trình tiếp tục đắp chiếu.
Vì không phát huy được hiệu quả như kỳ vọng.
Bài học về quản lý đầu tư.
Cũng như trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Cũng cần phải đặt ra.
Và sớm được khắc phục xử lý.
Để tránh gây thất thoát tiền của nhà nước và nhân dân.